Sau trận chung kết U23 châu Á diễn ra tối qua, sáng nay, đội tuyển bóng đá U23 Việt Nam lên đường về nước.
Theo dự kiến, khoảng 12 giờ trưa nay, đội tuyển sẽ đáp chuyến bay xuống sân bay quốc tế Nội Bài.
Bất chấp thời tiết mưa lạnh tại Hà Nội, ngay từ sáng sớm, hàng nghìn người hâm mộ đã có mặt.
Tại sân bay Nội Bài để chờ đón các cầu thủ U23 Việt Nam.
Không khí trước sân bay Nội Bài sáng nay thật rộn ràng.
Hàng nghìn cổ động viên cùng hát vang những bài ca chiến thắng.
Chị Lâm Thị Minh Châu đến từ Đà Nẵng.
Ngay sau khi trận chung kết giữa U23 Việt Nam và U23 Uzbekistan.

Chị đã đặt vé và lên chuyến bay sớm nhất đến sân bay Nội Bài.
Để kịp giờ chào đón đội tuyển U23 về nước.
Vì em rất là yêu mến các cầu thủ U23 và em muốn ra để được trực tiếp nhìn thấy các anh ấy.
Và muốn hô tên các anh ấy ạ.
Cả thành phố em và các nơi khác đều là cờ đỏ sao vàng ngập tràn.
Là giống như cái tinh thần dân tộc nó dâng trào.
Nên là em thấy rất là hạnh phúc.
Vui mừng, xúc động, tin tưởng.
Có lẽ là.
Cảm xúc của tất cả các cổ động viên có mặt tại đây.
Nói chung là trong lòng chúng tôi, đội tuyển Việt Nam lần này không giành được cúp vô địch.
Nhưng cũng vẫn là vô địch ở trong lòng dân của trên 90 triệu người Việt Nam.
Hôm nay mình rất tự hào về đội tuyển Việt Nam.
Mình đến đây đón các cầu thủ.
Càng gần đến giờ chuyến bay của đội tuyển bóng đá U23 Việt Nam đáp xuống sân bay Nội Bài.
Dòng người hâm mộ đến sân bay Nội Bài ngày càng đông.
Họ chờ đợi.
Được gặp những chàng trai đã mang đến cho họ cảm xúc và niềm tin về nền bóng đá nước nhà đã vươn tầm châu lục.
Và mọi người đang cùng nhau hát vang ca khúc Như Cờ Bốc Hổ trong ngày vui đại thắng và hô khẩu hiệu Việt Nam vô địch.
Có lẽ rằng mặc dù Việt Nam không giành chức vô địch, các tuyển thủ Việt Nam đã là người vô địch trong trái tim của hàng triệu người hâm mộ Việt Nam.
việt nam vô địch